Công an tỉnh Lai Châu cho biết đơn vị đang nỗ lực truy bắt nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 5 tháng 3.
Tại bản Phiêng Áng, xã Nậm Cần, huyện Tân Yên.
Người bị truy bắt là Lò Văn Sươm, 23 tuổi, chú huyện Sìn Hồ, nạn nhân là nữ giới ở cùng địa phương.
Sau khi gây án, hung thủ đã rời khỏi hiện trường cùng hung khí.
Theo Công an tỉnh Sơn La, tỉnh Lai Châu, vào tối ngày 5 tháng 3 sau khi tiếp nhận thông tin về vụ án.
Đơn vị đã triển khai lực lượng khám nghiệm hiện trường truy bắt nghi phạm.
Đến sáng nay, Công an Lai Châu đã huy động hơn 400 người, gồm cán bộ chiến sĩ dân quân và lực lượng an ninh.
Truy tìm đối tượng Lò Văn Sươm.